Hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Điều tra về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Gia Lai.
Theo kết luận thanh tra về việc đầu tư các dự án mua sắm các phần mềm ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong hoạt động tại Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Gia Lai giai đoạn 2015-2021 của Thanh tra tỉnh Gia Lai.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Gia Lai đã được Ủy ban nhân dân tỉnh giao làm chủ đầu tư để triển khai thực hiện.
Mua sắm 13 dự án phần mềm ứng dụng công nghệ thông tin và gia hạn hai phần mềm với tổng kinh phí thanh toán.
Là hơn 33 tỷ đồng. Tuy nhiên, trong quá trình triển khai việc đầu tư mua sắm các dự án, phần mềm ứng dụng.
Công nghệ thông tin, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Gia Lai đã để xảy ra một số sai phạm như sau.
Chưa khảo sát kỹ nhu cầu sử dụng thực tế của các đơn vị, công tác bàn giao nghiệm thu thanh.
Quyết toán với số tiền sai phạm là 2,37 tỷ đồng, gây thất thoát lãng phí ngân sách nhà nước.
Một số phần mềm chưa sử dụng và sử dụng chưa hiệu quả. Liên quan đến vụ việc này, Sở Giáo dục và.
Đào tạo tỉnh Gia Lai đã tổ chức họp kiểm điểm, xử lý trách nhiệm một số cá nhân có liên quan.